Tổng thống Ukraine sẽ phải đàm phán với Nga và các nước châu Âu cũng sẽ có mặt tại đàm phán.
Nhằm đạt được các đảm bảo về an ninh. Phát biểu được Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đưa ra.
Trong cuộc họp báo chung với người đồng cấp Rumani Klaus Iohannis khi đang ở thăm nước này.
Tổng thống Macron cho biết Pháp mong muốn xây dựng hòa bình và đã có những bước đi nhằm ngăn ngừa xung đột.
Ông nhấn mạnh Pháp sẽ tiếp tục hỗ trợ Ukraine kể về mặt quân sự, kinh tế, tài chính và kế hoạch nhân đạo.
Trong một diễn biến liên quan, Thứ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Ryabkov cho hay Nga sẽ chấm dứt hoạt động quân sự ở Ukraine nếu thấy phù hợp.
Nhà ngoại giao Nga cũng nhấn mạnh cam kết kiên định của Moscow nhằm thực hiện các mục tiêu đã đặt ra ngay từ đầu chiến dịch quân sự.